Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin cuối ngày của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin nhật ký an ninh hôm nay 31 tháng 8 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Cùng sống lại những ký ức về Tết độc lập đầu tiên trong lòng người Hà Nội.
Công an tỉnh Thanh Hóa triệu tập hai đối tượng liên quan đến việc tung tin đồn thất thiệt, vỡ đập thủy điện Trung Sơn.
Sau 4 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên phạt cựu chủ tịch PVTech Trần Trung Chí Hiếu 28 năm tù giam.

Vào sáng ngày hôm nay, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn lãnh đạo Đảng và Nhà nước có.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Phạm Thế Duyệt, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự có các vị lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các vị ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch Quốc hội, các vị lão thành cách mạng và lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã thành kính tưởng nhớ, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn với Bác Hồ, anh hùng giải phóng dân tộc, người đã hiến dâng cả đời mình vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến đặt vòng hoa.
Và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an do Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp đó, đoàn tới đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Các đại biểu bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, 73 năm về trước, sau khởi nghĩa cách mạng tháng 8, đúng vào ngày 2 tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình lịch sử, Bác Hồ đã long trọng tuyên bố với toàn thể quốc dân đồng bào và thế giới về nước Việt Nam độc lập.
Thời khắc cảm nhận niềm hạnh phúc thiêng liêng khi đất nước bước sang trang sử mới đã khắc sâu trong tim những người dân vừa thoát khỏi kiếp lầm than nô lệ.
Và ngày hai tháng 9 đã trở thành ngày Tết độc lập của tất cả người dân Việt Nam hôm nay và mai sau.
Ba năm đã trôi qua nhưng cảm giác về thời khắc lịch sử hôm ấy vẫn còn nguyên vẹn.
Nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập, và sự thật đã thành một nước tự do độc lập.
Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng, tính mạng và của cải để giữ vững quyền tự do độc lập ấy.
Cái tâm trạng chung ấy là cái tâm trạng của một cái người ở trong một cái nước độc lập, mình bị gông cùm các thứ, mình chiến đấu cho nền độc lập.
Mà bây giờ là cái ngày tuyên bố độc lập, cho nên cái tâm trạng nó hơi khác nhân dân một chút.
Tức là mình chiến đấu cho cái nền độc lập.
Và bây giờ đây là thành quả của cái nền độc lập.
Mà ngày này là cái ngày mà tuyên bố độc lập thì tâm trạng mình nó khác, tâm trạng nó khác.
Cái vui mừng trong lòng nó cũng khác, nó hơi khác một chút.
Của những người được thấy cái kết quả làm việc của mình. Đấy, thấy được cái kết quả làm việc, cái kết quả hoạt động của mình nó là cái ngành như thế này.
Cả một đời tham gia cách mạng có biết bao nhiêu kỷ niệm.
Thế nhưng có một kỷ niệm mà ông Vân cùng ông Hà không bao giờ.
Quên, đó là ngày này của 73 năm về trước.
Ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Cũng giống như hàng triệu người dân thủ đô khác ở thời điểm đó.
Hai ông đã có mặt tại quảng trường Ba Đình để nghe Bác Hồ đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Chúng tôi thấy là cái ngày tuyên ngôn độc lập đấy là một cái ngày đáng nhớ.
Và bản thân mình thì cũng bây giờ nghĩ lại.
Thì thấy là mình cũng có một cái vinh dự và cái phấn khởi.
Là ở trong đoàn thanh niên cứu quốc của Hoàng Diệu.
Và được dự cái ngày lễ độc lập của dân tộc như thế.
Mà lịch sử là ghi lại như vậy.
Mình đã có mặt tại cái hiện trường đó cho nên mình cũng là một cái sự vinh dự.
Cũng giống như ông Vân và ông Hà.
Với bà Hiền, thời khắc tại quảng trường Ba Đình ngày ấy vẫn chưa khi nào phai nhạt.
Không khí, niềm vui xen lẫn niềm tự hào của người dân Hà Nội nói.
Riêng và người dân cả nước ngày ấy nói chung.
Vẫn còn vẹn nguyên đến tận bây giờ.
Đến cái ngày mùng 2 tháng 9 thì chúng tôi coi như là.
Lúc nào cũng chỉ đi để đôn đốc mọi người cùng đi ra để mà đi ra dự mít tinh.
Nghĩa là coi như là lúc bấy giờ.
Lúc nào cái không khí cũng là đi cứu nước giải phóng dân tộc.
Cho nên là không có quản ngại gì là mệt nhọc khó khăn.
Không khí lúc bấy giờ thì là sôi sục.
Coi như là cái mũi mà chúng tôi được đi với lại các anh ở tự vệ chiến đấu ấy.
Thì là coi như là nghĩ là rất có thể là nếu nó có sự phản ứng ở trong ấy đánh nhau.
Thì mình cũng phải sẵn sàng hy sinh thôi.
Lịch sử gần một thế kỷ đã đi qua.
Người còn, người mất.
Những mái đầu xanh năm xưa nay đã bạc trắng.
Ký ức cũng chẳng thể nhớ hết.
Thế nhưng, ngày độc lập cùng những giá trị của nó.
Có lẽ sẽ còn vẹn nguyên.
Với những người có mặt tại quảng trường Ba Đình ngày ấy.
Và hàng triệu người đã đi qua những ngày lịch sử đó.
Còn với những thế hệ trẻ hôm nay.
Khi nghe những câu chuyện của họ.
Những gì họ đã làm càng thêm tự hào và cố gắng.
Nỗ lực xây dựng đất nước giàu đẹp hơn.
Để xứng đáng với những gì cha ông ta đã để lại.
Tiếp tục các tin tức thời sự quan trọng khác.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ công bố.
và trao quyết định của công an thành phố đà nẵng
Của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Bổ nhiệm giám đốc công an thành phố Đà Nẵng.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến dự và giao nhiệm vụ.
Theo đó, đồng chí Vũ Xuân Viên.
Nguyên Cục trưởng Cục Tham mưu, Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an.
Được điều động về giữ chức vụ giám đốc công an thành phố Đà Nẵng.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã trao quyết định của Bộ trưởng cho Thiếu tướng Vũ Xuân Viên.
Và mong muốn trên cương vị công tác mới.
Với niềm tin của lãnh đạo Bộ Công an.
Hy vọng Thiếu tướng Vũ Xuân Viên sẽ nêu cao tinh thần trách nhiệm, đoàn kết.
Để xây dựng lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Đáp ứng được mọi yêu cầu nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Cùng dịp này, Bộ Công an cũng công bố quyết định nghỉ chờ hưu.
Đối với Đại tá Lê Văn Tam, Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
Cũng tại Đà Nẵng vào sáng ngày hôm nay.
Công an thành phố Đà Nẵng đã long trọng tổ chức lễ khánh thành.
Khối nhà làm việc, an ninh nhân dân, xây dựng lực lượng.
Và nhà khách công an thành phố.
Đến dự có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Công trình nhà làm việc khối an ninh nhân dân xây dựng lực lượng.
Công an thành phố Đà Nẵng do công ty cổ phần Xuyên Việt thi công.
Quy mô công trình cao 15 tầng, vốn đầu tư gần 155 tỷ đồng.
Trong đó, vốn của Bộ Công an là 109 tỷ đồng.
Và Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng hỗ trợ 46 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Nhiệt liệt biểu dương những nỗ lực của ban giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
Các thành viên trong ban quản lý dự án.
Đã thực hiện tốt công tác quản lý, kiểm tra, giám sát công trình.
Để công trình được hoàn thành đúng tiến độ.
Sáng cùng ngày, nhà khách công an thành phố Đà Nẵng.
Cũng được khánh thành với đầu tư 180 tỷ đồng.
Bao gồm 14 tầng với 120 phòng.
Trong đó có 21 phòng VIP.
Có khả năng tổ chức hội nghị lên tới 700 lượt người.
Với trang thiết bị hiện đại, cơ sở vật chất và dịch vụ tương đương khách sạn 4 sao.
Thưa quý vị, ngày hôm nay Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã gửi thư khen Công an tỉnh Bình Định.
Công an tỉnh Phú Yên.
Về việc bắt giữ một đối tượng phản động chống phá nhà nước Việt Nam.
Nội dung thư nêu rõ.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo.
Ngày 28 tháng 8 năm 2000.
Công an tỉnh Bình Định đã phối hợp với công an tỉnh Phú Yên.
Bắt giữ đối tượng Lê Quốc Bình.
Là thành viên của tổ chức Việt Tân.
Nhập cảnh từ Campuchia về Việt Nam.
Thu giữ 9 khẩu súng các loại.
Trăm viên đạn và nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động chống chính quyền.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc.
Thể hiện tinh thần kiên quyết đấu tranh.
Ngăn chặn hoạt động của các đối tượng khủng bố phá hoại.
Của Công an tỉnh Bình Định, Công an tỉnh Phú Yên.
Trong thực hiện các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an về phòng, chống, ngăn chặn.
Vô hiệu hóa các hoạt động khủng bố phá hoại.
Kích động biểu tình, gây dối an ninh trật tự.
Dịp Quốc khánh mùng 2 tháng chín.
Chiến công của Công an tỉnh Bình Định, Công an tỉnh Phú Yên.
Đã góp phần ổn định tình hình an ninh chính trị.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Giữ gìn cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và lực lượng Công an nhân dân. Thay mặt lãnh đạo.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm nhiệt liệt biểu dương thành tích xuất sắc của công an hai tỉnh.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Công an tỉnh Bình Định, Công an tỉnh Phú Yên.
Khẩn trương điều tra, củng cố chứng cứ.
Sớm đưa vụ án ra xét xử trước pháp luật để răn đe, phòng ngừa tội phạm.
Mong Công an tỉnh Bình Định, Công an tỉnh Phú Yên phát huy kết quả đạt được.
Tiếp tục lập nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh chính trị.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội vì an ninh Tổ quốc.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Liên quan đến chuyên án bắt 22 bánh heroin từ Lào về Việt Nam.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cũng vừa gửi thư khen Công an tỉnh Đắk Lắk vì thành tích xuất sắc này.
Như ANTV đã đưa tin, sau một thời gian xác lập chuyên án.
Dạng sáng ngày 14 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã giăng lưới bắt gọn đối tượng Phan Thị Đào, chú tại tỉnh Bắc Cạn.
Đang vận chuyển 22 bánh heroin từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Với thủ đoạn tinh vi, bỏ ma túy vào trong ruột chiếc máy nổ.
Cùng với thủ đoạn này thì trước đó Phan Thị Đào đã hai lần đưa ma túy từ Lào về Việt Nam chót lọt.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Lê Quý Vương.
Đã gửi thư khen công an tỉnh Đắk Lắk.
Cũng trong đợt này, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội.
Và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của tỉnh.
Đã biểu dương và khen thưởng cho các cán bộ chiến sĩ đã tham gia ban chuyên án.
Sau 4 ngày xét xử, sáng nay Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án 4 bị cáo trong vụ án.
Sai phạm xảy ra tại công ty cổ phần hóa dầu và sơ sợi dầu khí PVTech.
Tòa đã tuyên phạt bị cáo Trần Trung Chí Hiếu, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVTech 13 năm tù.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
5 năm tù về tội nhận hối lộ, tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Hiếu là 28 năm tù.
Bị cáo Đỗ Văn Hồng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây lắp Dầu khí Kinh Bắc.
Bị xử phạt 13 năm tù. Bị cáo Đào Ngọ Hoàng, nguyên trưởng phòng thương mại hợp đồng PVTech.
Bị phạt 9 năm tù và bị cáo Vũ Phương Nam, nguyên kế toán trưởng PVTech.
Bị phạt 8 năm tù cùng về tội cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử nhận định bị cáo Trần Trung Chí Hiếu trong quá trình lãnh đạo chỉ đạo PVTech.
Thực hiện dự án nhà ở đã có những vi phạm trong lĩnh vực đầu tư xây dựng.
Quyết định lựa chọn nhà thầu thực hiện dự án không đủ năng lực, kinh nghiệm, đồng ý thay đổi thiết kế đã được phê duyệt.
Và để nhà thầu triển khai thi công khu nhà ở từ nhà trung cư thành nhà liên kế.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về tạm ứng trong hợp đồng xây dựng, phê duyệt và chỉ đạo cán bộ dưới quyền.
Làm thủ tục tạm ứng 20 tỷ đồng không đúng, không tổ chức giám sát và quản lý việc sử dụng nguồn vốn tạm ứng.
Trần Trung Chí Hiếu còn lợi dụng chức vụ quyền hạn, sự ảnh hưởng và lệ thuộc.
Thông qua Vũ Đình Duy, nguyên tổng giám đốc PVTech, gây ảnh hưởng để Đỗ Văn Hồng phải đưa hối lộ 3 tỷ đồng để hưởng lợi cá nhân.
Bị cáo Đỗ Văn Hồng biết rõ việc tạm ứng lần hai là không đúng quy định.
Nhưng vẫn đề nghị tạm ứng 20 tỷ đồng và đã sử dụng số tiền này sai mục đích.
Dẫn đến dự án dở dang, xuống cấp nghiêm trọng, gây thiệt hại thất thoát cho nhà nước hơn 19,4 tỷ đồng.
Hai lần đột nhập kho hàng trộm cắp chót lọt gần 2.000 chiếc màn hình điện thoại trị giá khoảng 3 tỷ đồng.
Năm đối tượng gây án vừa được công an huyện Yên Phong phối hợp với văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh vận động ra đầu thú.
Nhận được đơn trình báo của công ty trách nhiệm hữu hạn Nextway Việt Nam tại thị trấn Chờ, huyện Yên Phong.
Về việc bị các đối tượng rút ruột gần 2.000 chiếc màn hình Samsung S8 trong kho hàng.
Công an huyện Yên Phong đã phối hợp điều tra.
Làm rõ nhóm đối tượng gây án là nhân viên trong công ty gồm Nguyễn Bách Thuận, chú tỉnh Phú Thọ, Nghiêm Đình Vui, Nghiêm Đình Tiến, Nguyễn Văn Thảo, Mẫn Đức Lượng cùng chú tại huyện Yên Phong.
Để dễ dàng tiêu thụ tài sản trộm cắp, Thuận đã dùng cồn tẩy xóa số series in trên màn hình điện thoại rồi mang bán và chia cho các đối tượng còn lại.
thưa quý vị ngày hôm nay công an huyện quang hóa tỉnh thành hóa đã tiến hành tìm kiếm các đối tượng gây án
Hai đối tượng là Lữ Chính Quyền, trú tại thị trấn Quan Hóa, và Hà Văn Mười, trú tại huyện Quan Hóa, để làm rõ hành vi tung tin vỡ đập thủy điện Trung Sơn lên mạng xã hội Facebook.
Qua điều tra xác minh, vào tối ngày 30 tháng 8, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một số thông tin về việc vỡ đập thủy điện Trung Sơn ở Quan Hóa.
Đồng thời kêu gọi người dân kịp thời chạy lũ, gây hoang mang dư luận, nhất là đối với những người dân vùng hạ nguồn của thủy điện.
Tuy nhiên, qua xác minh, hoàn toàn không có chuyện vỡ đập thủy điện Trung Sơn như các thông tin trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do thấy mực nước trên lên cao, cùng với đó là người dân ở gần nhà máy thủy điện Trung Sơn nghe tiếng còi báo động và di tản lên núi.
Nên Quyền và Mười cho rằng đã xảy ra vỡ đập và đăng tải thông tin này lên trang Facebook cá nhân nhằm câu like.
Hiện công an huyện Quan Hóa đang tiếp tục điều tra xác định rõ động cơ, mục đích của các đối tượng trong việc tung tin thất thiệt để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, mưa lớn kéo dài nhiều ngày qua ở các huyện miền núi của tỉnh Nghệ An cũng buộc nhiều nhà máy thủy điện trên địa bàn phải xả lũ, khiến mực nước sông dâng cao.
Tại nhà máy thủy điện lớn nhất của tỉnh Nghệ An, thủy điện Bản Vẽ, hiện nay mực nước đổ về thủy điện cao kỷ lục.
Vì vậy mà thủy điện đã xả lũ ở mức là 4.300 m khối một giây, cao nhất trong lịch sử từ trước đến nay, khiến hàng trăm hộ dân ở vùng hạ du bị ngập lụt.
Và lợi dụng tình hình ngập lụt này, một số đối tượng đã tung tin đồn thất thiệt.
Vỡ đập thủy điện Bản Vẽ.
Việc xả lũ kỷ lục đang khiến vùng hạ du thủy điện Bản Vẽ ngập sâu, cầu Bản Vẽ bị gãy cuốn trôi, khiến toàn bộ bản này bị cô lập.
Vụ việc khiến nhiều người dân vùng hạ du tưởng thủy điện vỡ đập nên rất hoang mang.
Tuy nhiên, theo khẳng định của lãnh đạo huyện Tương Dương, không có chuyện vỡ đập thủy điện Bản Vẽ như tin đồn thất thiệt.
Tính đến chiều ngày 31 tháng 8, nước lũ tiếp tục dâng trên địa bàn huyện Con Cuông và Tương Dương.
Có những nơi đã ngập đến nửa nhà, tận mái nhà.
Ủy ban nhân dân các huyện Tương Dương, Con Cuông đang chỉ đạo các lực lượng chức năng và người dân khẩn trương phối hợp.
Thực hiện các phương án di rời đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản.
Hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ gồm lực lượng công an, quân đội cũng đã được huy động để tham gia giúp dân.
Tất cả học sinh các trường học trên địa bàn đã được nghỉ học để đảm bảo an toàn.
Hiện nay mực nước sông Lam đang tiếp tục dâng cao.
Chính quyền các huyện đã phân công lực lượng túc trực ở các điểm sung yếu, kịp thời ứng cứu người dân và tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, vào các dịp nghỉ lễ lớn của đất nước và hiện tại là kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Với lượng người sử dụng xe khách tăng cao, để tăng lợi ích cá nhân thì các tài xế xe khách đã bất chấp luật giao thông đường bộ.
Để vi phạm đón trả khách gây mất an toàn giao thông cũng như an ninh trật tự.
Theo ghi nhận của phóng viên thì tình trạng xe khách đi với tốc độ rùa bò.
Hay là dừng đỗ sai quy định để đón trả khách tại các tuyến đường nội thành Hà Nội diễn ra phổ biến.
Đặc biệt là tại các tuyến đường có bến xe khách.
Ngay sau khi những chiếc xe khách này rời bến ra đường.
Thì tài xế cho xe chạy với tốc độ không thể chậm hơn.
Đi như không đi để đón khách dọc ven đường.
Thậm chí những chiếc xe khách này còn dừng đỗ ngay dưới lòng đường để đón khách lên xe.
Xe này chưa đi, xe khác đã tới và cùng nhau dừng lại để đón khách.
Khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Cũng là lúc các tài xế xe khách thi nhau vi phạm luật giao thông.
Bằng cách dừng đỗ sai quy định.
Hai chiếc xe khách này dừng đỗ sai quy định để đón khách.
Cũng như vận chuyển hàng hóa lên xe.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện hành vi vi phạm này.
Và yêu cầu tài xế xuống xe xuất trình giấy tờ.
Và sau đó lập biên bản vi phạm.
Tại các điểm, tuyến đường có bến xe như bến xe Mỹ Đình, Giáp Bát.
Là nơi thường xuyên xuất hiện tình trạng xe khách dừng đỗ sai quy định để đón trả khách.
Đặc biệt là dịp lễ mùng 2 tháng.
Nhu cầu người dân đi lại tăng đột biến.
Nhằm phát hiện và xử lý kịp thời.
Trường hợp vi phạm.
Lực lượng chức năng đã được huy động tối đa.
Nhằm cắm chốt tại các điểm khác nhau.
Kiểm tra tất cả các điều kiện về phương tiện và người lái.
Và kiểm tra các số khách như thế.
Thực tế trên xe.
Đảm bảo đúng hành khách trên xe mới cho xuất bến.
Và khi xe ra khỏi bến.
Thì lực lượng cũng đã bố trí ở bên ngoài và kiểm tra.
Ở ngoài nếu trường hợp mà cố tình chở quá số lượng.
Chúng tôi sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với những trường hợp mà cứ đi.
Dừng đỗ đón trả khách.
Thì chúng tôi cũng đã xử lý.
Một số trường hợp cố tình vi phạm.
Ngay sau khi kết thúc buổi làm việc cuối cùng.
Trước ngày nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Nhiều người đã đổ ra bến xe để về quê.
Nhằm đảm bảo cho người dân đi lại thuận lợi và an toàn.
Các bến xe đã tăng cường lượng xe.
Phục vụ hành khách trong dịp nghỉ lễ này.
Trong ngày nay và ngày mai.
Thì lượng khách sẽ có thể là.
Qua bến khoảng trên dưới 2 vạn lượt người.
Do đó thì chúng tôi cũng dự kiến.
tăng cường lượng xe
Khoảng từ 100 đến 120 lượt xe.
Tập trung ở bốn cái tuyến chính đó là.
Ninh Bình, Thái Bình, Nam Định và Thanh Hóa.
Chúng tôi cũng thành lập một cái tổ công tác.
Gồm có nhân viên bến xe.
Công an trạm, cảnh sát bến xe.
Cũng như là thanh tra giao thông.
Sẽ giảm tải tất cả những cái phương tiện nào quá tải.
Trước khi xuất bến.
Để đảm bảo cái an toàn chung.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Cũng như đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân.
Nên chủ động vào các bến xe gần nhất để mua vé.
Đồng thời, nếu phát hiện nhà xe có dấu hiệu tăng giá.
Và nhồi nhét khách.
Thì người dân có thể phản ánh với các cơ quan chức năng.
Ngành du lịch Việt Nam đang có tốc độ tăng trưởng khá cao.
Được đánh giá là điểm đến an toàn, thân thiện.
Để duy trì và phát triển hình ảnh tốt đẹp này.
Của ngành du lịch Việt.
Đối với du khách thập phương.
Bên cạnh việc định hướng khai thác thị trường phù hợp.
Tăng cường xúc tiến quảng bá chất lượng sản phẩm.
Thì việc đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn cho du khách tại các điểm du lịch.
Đóng vai trò đặc biệt quan trọng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Về việc tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn tại các điểm du lịch.
Trong dịp lễ mùng 2 tháng
Nhiều năm trở lại đây.
Đà Nẵng đã trở thành điểm đến hấp dẫn du khách.
Trong và ngoài nước.
Đặc biệt, trong dịp lễ mùng 2 tháng 9.
Lượng khách tập trung về các điểm du lịch.
Vui chơi giải trí trên địa bàn thành phố.
Tăng đột biến.
Đây cũng là cơ hội để các đối tượng lợi dụng sự chủ quan.
Thiếu cẩn trọng của du khách để thực hiện hành vi trộm cắp, cướp giật.
Nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
An toàn cho du khách.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp để hạn chế vấn nạn trên. Ra bên này
Đặc biệt trong dịp lễ này.
Thì phòng cảnh sát hình sự cũng có ban hành một kế hoạch.
Chỉ đạo lực lượng hình sự từ công an thành phố cho đến công an quận huyện. Trước hết đối tượng hình sự.
Chúng tôi là gò hỏi.
Răn đe số đối tượng có tiền sự.
Đặc biệt các đối tượng có tiền án tiền sự.
Về các tội cướp giật.
Cố ý thương tích.
Để làm công tác phòng ngừa.
Lực lượng hình sự chúng tôi đã tập trung.
Phối hợp với các đơn vị khác.
Như đơn vị PK20.
Họ vừa có một cái đội chống cướp giật.
Phòng hình sự có một đội chốt giật.
Cấp độ hình sự.
Của các quận huyện cũng có tổ chức quốc gia.
Nên chúng tôi phối hợp rất nhịp nhàng việc này.
Để phòng ngừa tội phạm nhân dịp.
Cũng giống như khu du lịch Bà Nà.
Núi Thần Tài.
Tại các bãi biển nổi tiếng của Đà Nẵng.
Như Mỹ Khê, Phạm Văn Đồng.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Luôn được đặt lên hàng đầu.
Lực lượng an ninh luôn theo sát.
Túc trực 24 trên 24.
Tại các bãi tắm.
Đồng thời, việc tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Như loa phát thanh ở các điểm du lịch.
Tại các cơ sở kinh doanh, cơ sở lưu trú.
Cũng được chú trọng thực hiện.
Công an quận đã triển khai cái kế hoạch.
Phối hợp liên ngành giữa.
Công an quận Ngũ Hành Sơn.
Công an quận Sơn Trà và lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Để mà tung các lực lượng trinh sát.
Xử lý các cái vụ việc.
Các đối tượng trên địa bàn.
Chúng tôi triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Để nắm bắt các đối tượng.
Quản lý trên địa bàn.
Và một số đối tượng từ nơi khác về.
Về phòng ngừa xã hội là chúng tôi.
Tiến hành công tác tuyên truyền.
Đối với cơ sở lưu trú.
Và các cơ sở dịch vụ ăn uống.
Thông qua hai cái lĩnh vực này.
Lưu trú và ăn uống thì.
Chúng tôi tác động vào du khách.
Để người dân biết được.
Nhận thức được.
Và nâng cao cái tinh thần cảnh giác.
Trong cái việc quản lý tài sản của mình.
Bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Người dân và du khách cần phải nâng cao.
Tinh thần cảnh giác.
Tuyệt đối không lơ là chủ quan.
Trong việc bảo vệ tài sản của mình.
Để có những ngày nghỉ lễ an toàn.
Và chọn niềm vui.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau 2 tuần diễn ra sôi nổi.
Với những trận cầu tranh tài quyết liệt.
Vào chiều ngày hôm nay.
Ban tổ chức đã tổ chức lễ bế mạc.
Và trao thưởng cho những đội bóng đạt giải.
Tại giải bóng đá ANTV Cup 2022.
Diễn ra từ ngày 22 đến ngày 31 tháng 8.
Qua gần 2 tuần tranh tài sôi nổi.
Với những trận cầu hấp dẫn của năm đội bóng.
Đến từ các phòng ban của truyền hình antv.
Cục Truyền thông Bộ Công an.
Kết thúc giải.
Ban tổ chức đã trao giải nhất cho đội bóng.
Ban kỹ thuật.
Giải nhì cho đội bóng của ban quay phim và đạo diễn.
Và giải ba cho đội bóng phòng hậu cần ANTV.